Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành quy định số 205 với 15 điều về việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức, chạy quyền.
Toàn văn quy định số 205 của Bộ Chính trị sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân. Và sau đây truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung của quy định này.
Về nội dung kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ, Bộ Chính trị yêu cầu cấp ủy, tổ chức đảng thực hiện nghiêm các quy định.
Thường xuyên tự kiểm tra, kịp thời chấn chỉnh những sai sót và chịu trách nhiệm về những hạn chế khuyết điểm trong công tác cán bộ, trong đó quy định cụ thể trách nhiệm của tập thể, cá nhân.
Bộ Chính trị nhấn mạnh cần bảo vệ và khen thưởng kịp thời cá nhân phát hiện, phản ánh, tố cáo vi phạm trong công tác cán bộ, xử lý nghiêm những người lợi dụng việc này để tố cáo hoặc lan truyền các thông tin sai sự thật nhằm hạ uy tín người khác.
Với những người làm công tác nhân sự hoặc theo dõi cán bộ tại địa bàn trong 5 năm liên tiếp hoặc.
Điều động, chuyển đổi vị trí công tác. Đặc biệt, quy định của Bộ Chính trị yêu cầu không bố trí người có quan hệ gia đình, vợ chồng, bố mẹ của vợ chồng hoặc anh chị em ruột cùng đảm nhiệm các chức danh có liên quan như bí thư, phó bí thư, trưởng ban tổ chức.
Chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra cung cấp ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân và người đứng đầu cơ quan nội vụ, thanh tra cung cấp ở một địa phương.
Thành viên trong cùng ban cán sự đảng, đảng đoàn, người đứng đầu và cấp phó của người đứng đầu trong cùng địa phương, cơ quan, đơn vị.
Thành viên cấp ủy cũng phải thực hiện trách nhiệm của mình trong công tác cán bộ, kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện việc làm trái quy định trong công tác cán bộ.
Những người này phải tự giác báo cáo với cấp ủy, tổ chức đảng, tập thể lãnh đạo quản lý khi có người thân, bố, mẹ, vợ chồng, con đẻ, con nuôi, con dâu, con rể, anh chị em ruột là người có quyền.
Lợi ích liên quan đến việc thực hiện quy trình công tác cán bộ, đồng thời phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra tiêu cực, sai phạm trong công tác cán bộ ở địa phương, cơ quan, đơn vị.
Thuộc thẩm quyền được giao quản lý phụ trách.
Bộ Chính trị nghiêm cấm các hành vi như cung cấp hoặc tiết lộ thông tin, tài liệu, hồ sơ cán bộ, đảng viên cho tổ chức và cá nhân không có thẩm quyền, trách nhiệm.
Nhất là những thông tin tài liệu hồ sơ nhân sự đang trong quá trình thực hiện quy trình công tác cán bộ.
bộ chính trị nghiêm cấm các hành vi như cung cấp hoặc tiết lộ thông tin tài liệu hồ sơ nhân sự đang trong quá trình thực hiện quy trình công tác cán bộ
Cấm để người khác, nhất là vợ, chồng, bố mẹ, con đẻ, con nuôi, con dâu, con rể, anh chị em ruột lợi dụng chức vụ quyền hạn, uy tín của mình để thao túng, can thiệp công tác cán bộ hoặc gặp gỡ, tiếp xúc, trao đổi với nhân sự trái quy định trong quá trình thực hiện công tác cán bộ.
Người đứng đầu cấp ủy không được có biểu hiện vận động, tranh thủ, dẫn dắt, thao túng, áp đặt ý kiến chủ quan, tác động, gây nhiễu thông tin, gây sức ép để người khác nhận xét, đánh giá, biểu quyết, bỏ phiếu quyết định nhân sự theo ý mình.
Theo quy định của Bộ Chính trị, các cán bộ đảng viên vi phạm có thể bị đình chỉ công tác chức vụ, tạm dừng, có thời hạn việc quy hoạch, điều động, luân chuyển, bổ nhiệm, bổ nhiệm lại, phong, thăng cấp bậc hàm hoặc hủy bỏ, thu hồi các quyết định không đúng về công tác cán bộ.
Liên quan đến nội dung về chống chạy chức chạy quyền, Bộ Chính trị nêu rõ, cấp ủy, tổ chức đảng, tập thể lãnh đạo và người đứng đầu địa phương đơn vị có trách nhiệm phát hiện, tiếp nhận thông tin liên quan hành vi chạy chức, chạy quyền, bao che, tiếp tay cho chạy chức, chạy quyền và xử lý theo thẩm quyền hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý, đồng thời bảo vệ và khen thưởng kịp thời những cá nhân phát hiện, phản ánh, tố cáo đúng các hành vi chạy chức, chạy quyền, bao che, tiếp tay cho chạy chức, chạy quyền, xử lý nghiêm những người.
Làm ảnh hưởng uy tín người khác. Cán bộ, đảng viên, công chức viên chức có hành vi chạy chức, chạy quyền hoặc bao che tiếp tay cho chạy chức, chạy quyền thì bị xử lý kỷ luật theo quy định hiện hành. Ngoài ra, nếu là cán bộ đang công tác, tùy theo hình thức bị kỷ luật còn bị áp dụng các biện pháp xử lý khác nhau.
Cụ thể, nếu bị khiển trách sẽ đưa ra khỏi quy hoạch cán bộ nếu đang có trong quy hoạch. Sau thời hạn ít nhất 18 tháng kể từ ngày đưa ra khỏi quy hoạch mới được xem xét quy hoạch cán bộ. Nếu bị cảnh cáo thì xem xét cho thôi tham gia cấp ủy, thôi giữ chức vụ đang đảm nhiệm, đưa ra khỏi quy hoạch cán bộ nếu đang có trong quy hoạch. Sau thời hạn ít nhất 30 tháng kể từ ngày quyết định cho thôi cấp ủy, chức vụ mới được xem xét quy hoạch cán bộ. Nếu bị cách chức thì đưa ra khỏi quy hoạch cán bộ nếu đang có trong quy hoạch. Sau thời hạn ít nhất 60 tháng kể từ ngày đưa ra.
Quy hoạch mới được xem xét quy hoạch cán bộ. Nếu bị khai trừ ra khỏi Đảng thì xem xét buộc.
Thôi việc hoặc chấm dứt hợp đồng lao động. Với các hành vi chạy chức chạy quyền, bao che.
Tiếp tay cho chạy chức chạy quyền liên quan đến việc đưa, nhận hối lộ hoặc các hành vi vi phạm.
Khác đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự, Bộ Chính trị yêu cầu phải chuyển hồ sơ.
Sang cơ quan chức năng để xem xét, xử lý theo quy định của pháp luật.
Nghiêm cấm giữ lại để xử lý hành chính. Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, chính sách phải đi tắt đón đầu để cơ khí phát huy lợi thế người đi sau.
Trong bối cảnh hội nhập. Do vậy, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn đồng hành.
Cùng các doanh nghiệp, đội ngũ doanh nhân cơ khí có khát vọng vươn tới những tầm cao.
Tận dụng tốt các thời cơ, điều kiện, chiếm lĩnh các đỉnh cao khoa học công nghệ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại hội nghị về các giải pháp.
Thúc đẩy phát triển ngành cơ khí Việt Nam.
Hiện chúng ta đã có đến 21 doanh nghiệp sản xuất cơ khí các loại hình.
Nhiều nhà máy có tên tuổi, kể cả chế tạo giàn khoan, lắp ráp ô tô, thiết bị y tế.
Thiết bị công cụ nông nghiệp, chế tạo, tham gia nhiều dự án trọng điểm quốc gia thành công.
Cơ hội mở ra cho ngành cơ khí Việt Nam khi thị trường nội địa ngày càng được mở rộng.
Nhờ kinh tế trong nước tăng trưởng tương đối cao và ổn định.
Nhu cầu các sản phẩm cơ khí tăng nhanh.
Chúng ta nhìn thấy cái khung khổ hội nhập của chúng ta và những cái mở cửa.
Và cái tham gia vào toàn cầu hóa chúng ta một cách rất mạnh mẽ và quyết liệt.
Thì cũng đã tạo ra những cái nền tảng rất quan trọng cho chúng ta phát triển công nghiệp cơ khí.
Trước hết là gì? Đó là cái sự tăng trưởng rất nhanh của kinh tế Việt Nam.
Và tốc độ tăng trưởng GDP và sự phát triển của tất cả các ngành kinh tế tương đối toàn diện.
Thứ hai là cái cơ hội để chúng ta tiếp cận được cái thị trường công nghệ.
Và cái nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Đây cũng là những cái tiền đề để giúp chúng ta tiếp tục hiện đại hóa.
Và phát triển của cái ngành công nghiệp cơ khí cũng như các ngành công nghiệp về hỗ trợ của chúng ta.
Cái thứ ba là các ngành công nghiệp cơ bản của chúng ta đang có những nghị quyết rất quan trọng của Trung ương.
Và chúng ta đang tiếp tục phát triển.
Ví dụ như các cái ngành công nghiệp về công nghiệp chế biến chế tạo.
Hay các ngành công nghiệp về năng lượng, hay là các cái ngành công nghiệp về gọi là tay da giày.
Hay là một số các ngành công nghiệp mũi nhọn khác.
Thì đây cũng chính là những cái ngành mà trên thực tế đã phát huy được vai trò của mình.
Trong tăng trưởng và phát triển của đất nước.
Và sẽ tạo ra cái dư địa lớn để cho các ngành công nghiệp cơ khí của chúng ta phát triển.
Cơ hội có nhiều.
Thế nhưng để ngành cơ khí có thể trở thành trụ cột của nền kinh tế trong bối cảnh hội nhập.
Thì cần phải sửa đổi chính sách cho phù hợp.
Bây giờ chúng ta cũng chỉ nghĩ một cách đơn giản là chúng ta vào WTO.
Chúng ta không hỗ trợ bảo vệ thị trường, bảo hộ thị trường.
Thì chúng ta sẽ không bao giờ phát triển được công nghiệp cơ khí.
Còn cái cách hỗ trợ thì nó có rất nhiều cách.
Không ai nói là Trung Quốc phá vỡ cái thỏa thuận WTO.
Không ai nói là Nhật phá vỡ thỏa thuận WTO.
Nhưng mà có công trình nào của Nhật, vốn ODA của Nhật.
Hay là đầu tư trên đất Nhật mà do một nhà thầu nước ngoài khác có được không?
Trung Quốc cũng như thế.
Tất cả các cái công trình của Trung Quốc đều do Trung Quốc làm.
Mà họ có phá vỡ thỏa thuận WTO đâu.
Thì chúng ta phải có những cái cách đi khéo léo, phù hợp để chúng ta bảo hộ được cái thị trường.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng cho rằng.
Trong thời gian qua, chúng ta chưa thiết kế chính sách tốt.
Trong chiến lược phát triển của cơ khí Việt Nam.
Có đề cập vấn đề chính sách.
Nhưng mà trong thời gian qua chúng ta bận nhiều việc chưa thiết kế chính sách được.
Cho tốt được.
Nhất là chính sách thuế trong sản xuất cơ khí nội địa.
Phải làm rõ hơn.
Hôm nay có các đồng chí ở cơ quan Quốc hội đây.
Chúng tôi mong muốn sẽ có.
Bộ Tài chính và Chính phủ sẽ đề xuất cái này.
Để cơ khí Việt Nam có thể phát triển được.
Theo đề nghị của các.
Biểu tại hội nghị, Thủ tướng sẽ tiếp thu.
Để hoàn thiện thể chế chính sách.
Nhằm nội địa hóa, tạo điều kiện cho cơ khí Việt Nam phát triển.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Về đầu tư, đấu thầu.
Nhằm khuyến khích phát triển các sản phẩm cơ khí trọng điểm trong nước.
Đề xuất các chính sách hỗ trợ.
Ưu đãi đầu tư vượt trội.
Nhằm thu hút các dự án FDI trong ngành cơ khí.
Bảo đảm định hướng của Bộ Chính trị.
Tại nghị quyết số 50 của Bộ Chính trị.
Khẩn trương ban hành hướng dẫn và chế tài cụ thể.
Thực hiện chủ trương sử dụng vật tư hàng hóa sản xuất.
Trong nước trong công tác đấu thầu.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Về kế hoạch tổ chức hội nghị tổng kết.
Và tuyên dương điển hình tiên tiến.
Trong phong trào thi đua.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Và kế hoạch tổ chức Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thủ tướng đánh giá Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Là đại hội rất cần thiết để tạo nên khí thế quần chúng.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tổ chức cách làm tốt nhất.
Để phát động phong trào và nhân rộng mô hình mới trong thực hiện.
Thủ tướng thống nhất chủ trương.
Và chọn phương án đoàn kết, sáng tạo, bứt phá.
Về thời gian cụ thể.
Thủ tướng sẽ báo cáo với Thường trực Ban Bí thư.
Để thống nhất thời điểm nào phù hợp.
Kế hoạch tổ chức thì trên cơ sở tiếp thu ý kiến của các thành viên.
Sẽ tổng hợp lại trình Thủ tướng phê duyệt.
Về hội nghị tổng kết và tuyên dương điển hình tiên tiến.
Trong phong trào thi đua.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thủ tướng nhận thấy đã có thống nhất cao.
Để tổng kết phong trào quan trọng này.
Cái tinh thần là.
Như các ông chí đã trình bày.
Có khen thưởng.
Có khen thưởng chuyên đề.
Có tôn vinh.
Những cá nhân tập thể.
Trong hội nghị tổng kết.
Có thể tổ chức một số đoàn.
Có thể đoàn xuống Nam Định.
Đoàn xuống Thái Bình.
Đoàn đi Hà Nam, đoàn có thể đi Ninh Bình.
Cũng gần khu vực đó.
Và phân bổ cái kế hoạch rất chi tiết cụ thể này.
Giao cho Thường trực Hội đồng thi đua thưởng Trung ương.
Đặc biệt là.
Trưởng ban, đồng chí trưởng ban thi đua trung ương.
Để lập cái phương án cụ thể.
Vấn đề thời gian.
Vấn đề địa điểm mới được tổ chức phục vụ rất quan trọng.
Mình cũng làm gọn gàng.
Nhưng mà có khí thế quần chúng để mà phát động.
Cả nước coi như là những hoạt động.
Cụ thể để phục vụ.
Cho cái phát động tiếp theo.
Của Đảng, Nhà nước chúng ta.
Đối với việc xây dựng nông thôn mới.
Dự kiến hội nghị tổng kết và tuyên dương.
Điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Sẽ được tổ chức vào tháng 10 tại Nam Định.
Về nhiệm vụ những tháng cuối năm đối với công tác thi đua khen thưởng.
Thủ tướng đề nghị ban thi đua tập trung.
Sơ kết 5 năm chỉ thị số 34.
Ngày 7 tháng 4 năm 2014 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Đề xuất giải pháp phong trào đổi mới thi đua.
Và công tác thi đua khen thưởng.
Sớm xây dựng dự thảo luật sửa đổi bổ sung.
Luật thi đua khen thưởng trình Chính phủ.
Cho ý kiến trước khi trình lên Quốc hội.
trong năm hai nghìn hai mươi
Ngày 24 tháng 9, đoàn công tác của Chính phủ.
Do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp.
Về lĩnh vực giáo dục, đào tạo, khoa học, công nghệ.
Tại buổi làm việc.
Tỉnh Đồng Tháp đề nghị các bộ ngành trung ương.
Sớm ban hành các thông tư hướng dẫn thực hiện.
Nghị quyết số 35 của Chính phủ.
Về tăng cường huy động các nguồn lực của xã hội.
Đầu tư cho phát triển giáo dục và đào tạo.
giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp tục hỗ trợ cho tỉnh.
Thực hiện các dự án phát triển tài sản trí tuệ.
Cho các nông sản đặc thù của địa phương.
Theo chương trình phát triển tài sản trí tuệ.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phát biểu kết luận buổi làm việc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tỉnh Đồng Tháp.
Cần chủ động tháo gỡ khó khăn trong từng lĩnh vực.
Bằng cách linh hoạt vận dụng cơ chế.
Mạnh dạn nhân rộng các mô hình hay.
Mang tính đột phá, tiếp tục đổi mới phương pháp.
Quản lý, đổi mới trong lĩnh vực giáo dục.
Và đào tạo, khoa học công nghệ, tăng cường.
Bồi dưỡng tập huấn giáo viên để nâng cao chất lượng.
Giảng dạy. Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và đoàn công tác của Chính phủ đã đến.
Dâng hoa thắp hương viếng mộ cụ Phó Bảng.
Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham quan trường tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Tương Lai, thành phố Cao Lãnh.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Hội thảo đánh giá Bộ Tiêu chí Quốc gia.
Về xã nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.

Xây dựng bộ tiêu chí quốc gia.
Về xã nông thôn mới giai đoạn.
sau năm hai nghìn hai mươi
Sau gần 10 năm triển khai thực hiện chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bộ mặt làng quê tại nhiều địa phương đã được khởi sắc.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Khu vực nông thôn đã được nâng cao.
đến tháng tám năm hai nghìn mười chín
Cả nước có 50.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân đạt 15,26 tiêu chí.
Một xã, không còn xã dưới 5 tiêu chí.
Tuy nhiên tại hội thảo.
Các đại biểu cũng cho rằng bộ tiêu chí.
Giai đoạn vừa qua, hiện nay đã xuất hiện.
Những điểm chưa phù hợp.
Cần tập trung để cụ thể hóa.
Trong cái bộ tiêu chí quốc gia.
Và có những tiêu chí mới.
Điều kiện mới, ví dụ như vấn đề.
Là tiếp tục nâng cao cái.
Thu nhập, vấn đề tổ chức.
Sản xuất rồi vấn đề là.
Vấn đề ứng phó với biến đổi.
Khí hậu, phòng chống thiên tai.
Rồi các vấn đề.
Về xã hội.
Về nội dung.
Của chất lượng của đời sống văn hóa.
Những vấn đề này cần phải bổ sung.
Cho cái bộ tiêu chí trong cái thời gian tới.
Để nông thôn mới đi vào.
Thực chất, thời gian tới cũng cần phải phát huy.
Tính chủ động sáng tạo của người dân.
Bổ sung sự đánh giá mức độ hài lòng của người dân.
Về chương trình xây dựng nông thôn mới.
Hôm nay, công ty tư vấn thương hiệu.
MyBrand Việt Nam kết hợp với Brand Finance.
Đã công bố danh sách top 50 thương hiệu.
Giá trị nhất Việt Nam năm 2019.
Đây là sự kiện thường niên.
Nhằm tôn vinh các doanh nghiệp đạt thương hiệu.
Giá trị nhất cũng như tạo cơ hội cho.
Các doanh nghiệp Việt Nam nhận thức rõ hơn.
Về tầm quan trọng của phát triển thương hiệu.
Đối với doanh nghiệp.
Giá trị các thương hiệu trong bảng xếp hạng.
Sử dụng phương pháp chiết khấu phí bản quyền.
Phương pháp này ước tính doanh số tương lai.
Sẽ được tạo ra từ thương hiệu và tính toán.
Tỷ lệ phí bản quyền trả cho việc sử dụng.
Thương hiệu, tức là công ty muốn sử dụng.
Thương hiệu phải trả cho việc sử dụng thương hiệu.
Với giả định rằng thương hiệu không thuộc.
Sở hữu của công ty đó. Theo đó.
Những doanh nghiệp đang sở hữu thương hiệu giá trị nhất.
Việt Nam, đó là Sabeco với tổng giá trị.
Thương hiệu đạt 1 tỷ 225 triệu đô la.
Vinhome với 1 tỷ 269 triệu đô la.
Vinamilk với 1 tỷ 613 triệu đô la.
VNPT với 1 tỷ 863 triệu đô la.
Và thương hiệu giá trị nhất Việt Nam.
Năm 2019 là Viettel.
Với tổng giá trị thương hiệu là.
Tỷ 316 triệu đô la.
Hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ.
Phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Cùng khởi động dự án thúc đẩy cải cách.
Và nâng cao năng lực kết nối của doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa do USAID tài trợ.
Cụ thể, dự án thúc đẩy cải cách.
Và nâng cao năng lực kết nối của doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa sẽ phối hợp cùng với các chương trình.
Của Văn phòng Chính phủ và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Trong cải thiện hệ sinh thái.
Kết nối chuỗi cung ứng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và nâng cao năng lực cho các hiệp hội doanh nghiệp.
Trong việc hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Kết nối các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Với những doanh nghiệp hàng đầu sẽ thúc đẩy tầm nhìn.
Về tăng cường khả năng cạnh tranh kinh tế.
Khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Đồng thời hỗ trợ mục tiêu mở rộng tăng trưởng bao trùm.
Theo định hướng thị trường và do khu vực tư nhân dẫn dắt.
Dự kiến dự án sẽ được thực hiện trong 5 năm.
Với tổng kinh phí 22,1 triệu đô la.
Từ nguồn ODA không hoàn lại.
Của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa điều tra.
Triệt phá đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Với số tiền giao dịch là 3 tỷ đồng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện.
Hai tài khoản cá độ bóng đá cấp độ Supermaster.
Tài khoản siêu tổng đại lý.
Có tên là G18 RQ 22.
Tổng hai đường dây có 811 tài khoản.

Tài khoản tổng đại lý.
Tài khoản agent, tài khoản đại lý.

Tài khoản đánh bạc.
ngày hai mươi sáu tháng năm năm hai nghìn mười chín
Lực lượng chức năng đồng loạt bắt giữ.
mười một đối tượng trong hai đường dây
Tại năm tỉnh khác nhau.
Đặc biệt các đối tượng Phạm Hải.
Sinh năm 1977, ở phường Phương Xài.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu giữ tài khoản cấp độ super.
Của tài khoản G18, Hồ Xuân Đạt.
Sinh năm 1991, cầm đầu đường dây RQ22.
ngày ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua đó xác định hai đường dây cá độ bóng đá trên.
Đã hình thành và hoạt động.
từ khoảng tháng mười năm hai nghìn mười tám
đến tháng năm năm hai nghìn mười chín
Trung bình số tiền giao dịch trong cá độ bóng đá.
Của hai đường dây này mỗi tháng khoảng năm.
Tỷ đồng, tính lũy kế ước tính.
Tổng số tiền giao dịch của hai tài khoản cá độ bóng đá.
Trong hai đường dây này từ khi hình thành.
Đến khi bị bóc gỡ là hơn 3.000 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khởi tố 45 bị can, trong đó.
Bị can giữ vai trò tổ chức.
Sáu bị can giữ vai trò con bạc.
Chiều nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Vừa phối hợp triệt phá đường dây đánh bạc.
Quy mô lớn trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố.
Thông qua trang web winxx8 com.
Là trang mạng cá cược, lô đề, cá độ bóng đá.
Có trụ sở tại Casino Shanghai Resort, Campuchia.
Đây là trang mạng đánh bạc.
Theo hình thức thế chấp nhiều loại hình.
Như bóng đá, bóng rổ, quần vợt, casino trực tuyến.
Với nhiều loại ngôn ngữ.
Trong đó có tiếng Việt.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Hơn 1,5 tỷ đồng cùng nhiều tăng vật giấy tờ liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 9 đối tượng có hành vi tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng còn lại do đang nuôi con nhỏ.
Dưới 36 tháng tuổi hoặc do già yếu.
Nên không áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân.
Tp Hcm đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án buôn bán hàng giả.
Là thuốc chữa bệnh.
Xảy ra tại công ty cổ phần Viên Phạc Ma.
Hai bị cáo trong vụ án này đều bị.
Truy tố theo khoản 4 điều 1.
Bộ luật hình sự năm 1999.
Thuộc trường hợp phạm tội gây hậu quả.
Đặc biệt nghiêm trọng với khung hình phạt.
Là 20 năm tù, tù trung thân hoặc tử hình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã triệu tập.
Gần 200 người tham gia tố tụng.
Với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Và là người làm chứng. Theo cáo trạng.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong khoảng thời gian từ năm 2013 đến năm 2014.
Bị cáo Nguyễn Minh Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty VN Pharma.
Thông qua Võ Mạnh Cường.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Hàng hải quốc tế HNC và 10 đồng phạm.
Đã làm giả các tài liệu.
Sử dụng các giấy tờ giả, hợp đồng giả, con dấu giả.
Để nhập khẩu 9.300 hộp thuốc H Capita.
Chữa bệnh ung thư giả vào Việt Nam.
Với mục đích bán kiếm lời.
Theo Viện Kiểm sát.
Hành vi buôn bán 9.300 hộp thuốc H Capita giả.
Của các bị cáo.
Đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Toàn bộ lô thuốc H Capita.
Sau khi nhập khẩu vào Việt Nam.
Đã bị phát hiện thu giữ.
Nên thiệt hại thực tế của công ty VN Pharma.
Là hơn 6 tỷ đồng tiền chi thực tế.
Và tiền thuế nhập khẩu.
Phiên tòa dự kiến xét xử tới ngày 30 tháng 9.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang đối tượng.
Cao Đăng An, ngụ tại xã Đông Lĩnh.
Thành phố Thanh Hóa đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
vào khoảng mười tám h ngày hai mươi một tháng chín
Trên đường Phan Chu Trinh.
Thuộc địa bàn phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa.
Các trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa.
Đã phát hiện trên xe ô tô.
Do Cao Đăng A điều khiển.
Đang vận chuyển 2.600 bao thuốc lá lậu.
Tại cơ quan công an, Cao Đăng An.
Đã khai nhận việc vận chuyển thuốc lá lậu.
Cho một người khác.
Ngay trong đêm, các trinh sát của đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Đã khám xét tại nơi ở của các đối tượng có liên quan.
Thu giữ thêm gần 19.300 bao thuốc lá nhập lậu.
Vụ việc đang được lực lượng công an thành phố Thanh Hóa.
Tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, núp bóng trong phân xưởng chế biến thép.
Công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất.
Đã sản xuất hàng nghìn lít dầu đeo giả.
và bán ra thị trường.
Thu lợi hàng tỷ đồng.
Sau thời gian theo dõi, công an huyện Bình Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa đường dây.
Làm dầu đeo giả liên tỉnh này.
Hàng ngày tại phân xưởng trụ sở.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất.
Thuộc thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Do đối tượng Nguyễn Minh Hiệp, 70 tuổi.
Ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Làm giám đốc, được ngụy trang với hàng chục công nhân.
Gia công thép. Đến khi công an huyện Bình Sơn.
Bất ngờ khám xét mới phát hiện.
Phía trong phân xưởng là cơ sở sản xuất dầu đeo giả.
Ngày 22 tháng 9, Công an huyện Bình Sơn.
Đã bắt đối tượng Nguyễn Minh Hiệp.
Giám đốc nhà máy sản xuất dầu giả.
Bùi Đình Trương, giám đốc công ty vận tải Đình Trương.
Cùng các đối tượng nằm trong đường dây.
Phân phối tiêu thụ dầu giả liên tỉnh.
Các đối tượng khai nhận từ năm 2018 đến nay.
Mua bán vận chuyển hơn 100 chuyến dầu giả.
với số lượng trên 300.000 lít dầu.
Thu lợi nhiều tỷ đồng.
Đi Sài Gòn bán lại cho những cái lò đốt.
Để lấy lợi nhuận bù đắp.
Thì tôi bạn.
Anh sử dụng vào việc của anh.
Theo điều tra ban đầu, công ty vận tải Đình Trương.
Là đơn vị ký kết hợp đồng vận chuyển.
Với các đơn vị ở khu kinh tế Dung Quất.
Lợi dụng điều này, Bùi Đình Trương chỉ đạo nhân viên.
Tháo kẹp chì rút bớt dầu trên các xe bồn.
Nhận dầu dioi và pha trộn dầu giả.
Và dầu dioi theo tỷ lệ 1 trên 10.
Sau đó chờ bán cho các cửa hàng xăng dầu.
Tại Quảng Ngãi, Cần Thơ và một số tỉnh lân cận. Và bắt hiện tại là được 8 đối tượng. Trong đó có giám đốc, kế toán và kỹ sư chuyên sản xuất xăng dầu và một số đối tượng là tham gia sản xuất xăng dầu giả.
Cũng theo các đối tượng khai nhận.
Hàng ngày các đối tượng thu mua nhất thải.
Từ nguồn phế liệu và một số hóa chất.
Đưa về phân xưởng pha chế dầu.
để bán ra thị trường
hiện cơ quan cảnh sát điều tra
Trường. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Bình Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiếp tục điều tra mở rộng những cửa hàng xăng dầu.
Trên cả nước đã mua lại dầu giả.
Của Bùi Đình Trương và Nguyễn Minh Hiệp.
Trong phần tin quốc tế.
Anh, Đức, Pháp họp về tình hình căng thẳng.
Tại vùng vịnh.
Boeing đền bù cho các nạn nhân vụ tai nạn máy bay 737 MAX.
Lãnh đạo ba nước Anh, Đức và Pháp.
Đã có cuộc gặp bên lề kỳ họp thứ 74.
Của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Để bàn về tình hình căng thẳng hiện nay.
Tại vùng Vịnh. Tuyên bố chung sau cuộc họp.
Ba nhà lãnh đạo nhất trí ủng hộ kết luận.
Của Mỹ về các vụ tấn công.
Nhằm vào cơ sở lọc dầu của Ả Rập Xê Út.
Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đều ủng hộ kết luận của Mỹ về việc quy trách nhiệm.
Cho Iran trong các vụ tấn công nhằm vào.
Các cơ sở lọc dầu của Ả Rập Xê Út.
Ngoài ra, ba nước cùng kêu gọi Tehran.
Tiến hành đối thoại để giảm căng thẳng trong khu vực.
Sau cuộc gặp này, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Cũng đã có cuộc hội đàm.
Với người đồng cấp Iran Hassan Rouhani.
Tổng thống Macron cho rằng.
Trong tình hình hiện nay, lộ trình giảm.
Leo thang căng thẳng là rất hẹp.
Song lại cần thiết hơn bao giờ hết.
Hiện dư luận đang rất quan tâm đến cuộc gặp.
Giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Song cho đến nay, hai bên đều chưa.
Khẳng định chắc chắn về cuộc gặp này.
Các nhà đàm phán Nhật Bản và Mỹ đã nỗ lực.
Giải quyết các vấn đề khúc mắc nhằm đạt được.
Đồng thuận về một thỏa thuận thương mại song phương.
Trước thềm cuộc gặp giữa các nhà lãnh đạo.
Hai nước. Tuy nhiên, vào phút chót.
Phía Mỹ dường như chưa muốn giảm thuế.
Đối với ô tô và linh kiện ô tô nhập khẩu.
Từ Nhật Bản.
Nhật Bản và Mỹ đã đạt được đồng thuận.
Về thỏa thuận khung vào tháng 8 năm 2019.
Trong đó Tokyo nhất trí giảm thuế.
Cho các mặt hàng nông sản của Mỹ.
Như thịt bò và thịt lợn.
Xuống bằng mức thuế quy định.
Trong hiệp định thương mại CPTPP.
Đồng thời yêu cầu Washington.
Dỡ bỏ thuế đối với mặt hàng ô tô nhập khẩu.
Từ Nhật Bản. Hai nước hy vọng.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ ký thỏa thuận thương mại chính thức.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh bên lề kỳ họp.
Của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào ngày mai.
Ngành ô tô chiếm tới 75.
Thặng dư thương mại giữa Nhật Bản và Mỹ.
Nếu bị áp thuế, nền kinh tế Nhật Bản.
Vốn phụ thuộc vào lĩnh vực này.
Sẽ bị thiệt hại nặng nề.
Công ty dược phẩm Servier và cơ quan giám sát.
Dược phẩm Pháp đã phải ra hầu tòa.
Với cáo buộc tội danh ngộ sát và lừa đảo.
Đây là một trong những vụ bê bối.
Về sức khỏe lớn nhất ở Pháp.
Sau khi thuốc giảm cân của hãng này.
Được cho là đã khiến khoảng 2.000 người tử vong.
Và nhiều người khác phải mang thương tật suốt đời.
Công ty Servier bị cáo buộc che giấu.
Tác dụng phụ chết người của loại thuốc.
Được phân phối rộng rãi.
Có tên là Mediator.
Mediator dẫn xuất từ amphetamine.
Chất kích thích bị cấm.
Chỉ định cho bệnh nhân tiểu đường thừa cân.
Nhưng sau đó được bán cho cả người khỏe mạnh.
Như một chất ức chế sự thèm ăn và giảm cân.
Từ năm 1976 đến hai nghìn.
Có đến 5 triệu người được kê đơn loại thuốc này.
Tháng 11 năm 2000.
Mediator chính thức bị thu hồi.
Tại thị trường Pháp.
Các luật sư cho rằng.
Công ty Servier đã cố tình đánh lừa bệnh nhân.
Trong nhiều thập kỷ.
Nhờ sự giúp đỡ của các cơ quan có thẩm quyền.
Phiên tòa với 21 bị cáo.
Và hơn 2.600 nguyên đơn.
Sẽ kéo dài 6 tháng.
Hãng Boeing thông báo.
Sẽ đền bù cho gia đình.
Của 346 người thiệt mạng.
Trong hai vụ tai nạn thảm khốc.
Của mẫu máy bay 737 MAX.
Với mức 144.500 usd.
Cho mỗi trường hợp.
Giám đốc điều hành của Boeing.
Tiếp tục bày tỏ chia sẻ.
Với nỗi mất mát của gia đình các nạn nhân.
Đồng thời cho biết việc bồi thường.
Là bước đi quan trọng đầu tiên.
Của tập đoàn này.
Trong việc hỗ trợ gia đình.
Những người bị ảnh hưởng.
Các điều tra sơ bộ cả hai vụ rơi máy bay.

Cho thấy lỗi hệ thống tăng cường.
Tính năng điều khiển bay.
Còn gọi là hệ thống lái tự động.
Trong trường hợp nguy hiểm.
Được thiết kế đặc biệt cho dòng máy bay 737 MAX.
Có thể là nguyên nhân dẫn tới tai nạn.
Hiện Boeing đang cố gắng để dòng máy bay này.
Được phép bay trở lại.
Theo cơ quan giảm nhẹ thiên tai quốc gia Indonesia.
Tính tới nay đã có hơn
chín trăm linh người tại nước này
Bị viêm đường hô hấp cấp tính.
Do bị ảnh hưởng bởi các vụ cháy rừng và cháy than bùn.
Số bệnh nhân bị viêm đường hô hấp cấp tính.
Tập trung tại 6 tỉnh.
Gồm Nam Sumatra, Raung, Tây Kalimantan.
Chính phủ Indonesia đã phân phát
bảy mươi ba khẩu trang cho người dân
Tại các tỉnh bị ảnh hưởng do cháy rừng và than bùn.
Đồng thời triển khai nhiều điểm hỗ trợ y tế.
Cấp phát thuốc, thực phẩm.
Cho trẻ sơ sinh và phụ nữ.
Liên Hợp Quốc cảnh báo các vụ cháy rừng.
Ở Indonesia đang khiến cho gần 10 triệu trẻ em.
Ở nước này đứng trước nguy cơ.
Bị ảnh hưởng do ô nhiễm không khí.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.